Đồng thời khoanh vùng điều tra thống kê, lấy mẫu và cách ly tập trung đối với toàn bộ F1.
Huy động lực lượng tổ chức phun thuốc khử trùng diệt khuẩn tại khu vực phong tỏa.
Như vậy là sau 16 ngày không có ca mắc mới, Gia Lai đã ghi nhận lại trường hợp.
Tái dương tính với virus SARS-CoV-2 đầu tiên của tỉnh.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, tổ công tác của công an huyện An Dương.
Công an thành phố Hải Phòng phát hiện và bắt quả tang đối tượng Lưu Quang Trọng, 32 tuổi.
đăng ký thường trú tại thôn Lại Đông, Tam Kỳ, Kim Thành, Hải Dương.
Vượt qua chốt kiểm dịch vào địa bàn huyện An Dương để mua ma túy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lưu Quang Trọng khai nhận vào lúc 12 h ngày 22 tháng 2.
Đối tượng Trọng đi từ thị xã Tam Kỳ đến chốt kiểm dịch covid mười chín trên địa bàn thị xã An Hòa.
Huyện An Dương thì bị lực lượng chức năng phòng chống dịch yêu cầu quay lại.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà tiếp tục cố tình men theo đường ruộng.
Giữa hai địa phương để đi vào thôn Tỉnh Thủy 1 xã An Hòa để tìm mua ma túy.
Sau khi đối tượng mua được 0,8 gam ma túy dạng đá của một người phụ nữ trên địa bàn.
Thì đã bị tổ tuần tra của công an xã An Hòa phát hiện bắt giữ.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ.
Đưa đối tượng ra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra giữa xe khách 16 chỗ.
làm một người chết và 7 người bị thương.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 27 tháng 2, xe tải có biển số 51D 38439 hiện nay chưa rõ danh tính của tài xế.
Lưu thông theo hướng từ thành phố Cần Thơ đi Cà Mau.
Khi đến đoạn đường trên, xe tải xảy ra va chạm từ phía sau.
Vào xe ô tô 16 chỗ có biển số 94B 00055 do anh Trần Văn Trinh.
Trú tại huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu điều khiển.
Đang dừng bên lề đường bên phải.
Và hậu quả vụ tai nạn làm một người tử vong tại chỗ và 7 người bị thương.
Được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Phước Long.
Nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nói trên.
Đang được công an Bạc Liêu điều tra làm rõ.
Liên quan đến những sai phạm trong chuyển nhượng 43 hectare đất công tại Bình Dương.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với nguyên cục trưởng, nguyên cục phó và lãnh đạo Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Lê Văn Trang, nguyên Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Ông Võ Thanh Bình, nguyên cục phó và Nguyễn Thái Thanh, phó trưởng phòng Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Cả ba bị can bị bắt để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố ông Lý Thanh Châu.
Phó Tổng Giám đốc Tổng công ty Sản xuất xuất nhập khẩu tỉnh Bình Dương.
Đỗ Thị Thanh Thúy kế toán trưởng, ông Huỳnh Công Phát, nguyên thành viên hội đồng thành viên.
Nguyên phó tổng giám đốc, ông Nguyễn Thế Sự, trưởng ban kiểm soát.
Cả bốn bị can đều bị khởi tố vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản công gây thất thoát lãng phí.
Những người này bị khởi tố liên quan việc tính tiền sử dụng đất.
Liên quan các khu đất vàng gồm 43 hectare và 145 hectare tại thành phố mới Bình Dương.
Từng do Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu tỉnh Bình Dương.
Vốn tỉnh ủy Bình Dương quản lý, nay đã thuộc về sự quản lý của tư nhân.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an làm rõ.
Và được bổ sung vào danh sách vụ án do Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi.
Thưa quý vị, vào đêm ngày 6 tháng 2 năm 2021, ngay thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Một chuyên án đấu tranh với đường dây tội phạm sản xuất xăng dầu quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Đã được phát lệnh đánh án.
Và tính cho đến thời điểm này, hàng chục tàu vận tải xăng dầu bị bắt giữ.
Hàng trăm tỷ tiền mặt đã bị tịch thu, gần 40 đối tượng ở nhiều tỉnh thành bị bắt.
Đây là kết quả của chuyên án.
Đặc biệt 920G.
Và để triệt phá thành công toàn bộ đường dây này, ban chuyên án đã huy động 500 cán bộ chiến sĩ.
Chia thành 14 tổ công tác đã đồng loạt khám xét khẩn cấp các địa điểm.
Bao gồm kho chứa cây xăng, trụ sở làm việc và nơi ở của các đối tượng.
Tại Đồng Nai, Cần Thơ, Vĩnh Long, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu và Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng nhìn lại quá trình đấu tranh chuyên án này đã cho thấy một tinh thần quyết tâm đấu tranh đến cùng với tội phạm.
Qua công tác quản lý địa bàn.
Và từ tin tố giác của người dân, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện.
Một số cây xăng trên địa bàn có biểu hiện mua bán xăng giả kém chất lượng.
Đồng thời còn mua bán hóa đơn khống để hợp thức hóa nguồn gốc.
Từ những dấu hiệu này, Công an tỉnh Đồng Nai đã xác lập chuyên án.
Với sự phối hợp của Cục Cảnh sát hình sự và một số cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thì đồng chí Thiếu tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã cử một tổ công tác do một đồng chí phó cục trưởng làm tổ trưởng.
Để trực tiếp vào Đồng Nai và cùng với công an tỉnh Đồng Nai.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an để xây dựng kế hoạch.
Phương án để tổ chức đấu tranh chuyên án.
Với cái phương châm là quyết liệt và đấu tranh bằng được đối với chuyên án này.
Nếu mà không chưa làm ra, chưa đấu tranh được thì sẽ không nghỉ Tết.
Vào đêm ngày 6 tháng 2, ban chuyên án quyết định phá án.
Tại nhiều địa điểm, khi có thông tin đường dây này bắt đầu có hoạt động vận chuyển mua bán.
Sang mạng tàu để pha chế xăng, vận chuyển xăng nhập lậu.
Các tổ công tác đồng loạt tấn công bắt quả tang.
Tại một điểm đánh án ở Vĩnh Long, do lối vào chỉ đi được xe máy.
Nên ban chuyên án đã thuê 20 chiếc xe máy làm phương tiện di chuyển.
Năm chiếc cano cùng người nhái áp sát mục tiêu.
Khi các lực lượng áp sát, các đối tượng đã chống trả quyết liệt.
Liều lĩnh dùng tàu lớn lao thẳng vào lực lượng công an, bỏ chạy nhằm xóa dấu vết hiện trường. Khi được phân công tham gia cái tổ công tác bắt tại Vĩnh Long thì khi tiếp cận vào thì các đối tượng là phát hiện ra cái lực lượng công an vào kiểm tra thì các đối tượng là bỏ chạy. Vì là cái tổ công tác đường bộ nó tiếp cận được cái tàu Nhật Minh 08.
Và đồng chí Đại tá Mai Hoàng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát hình sự là người dẫn đầu tổ công tác đường bộ.
Và tiếp cận đầu tiên cùng với là một số đồng chí cảnh sát cơ động.
Đã khống chế cái lái thuyền, lái tàu 08 đấy và yêu cầu là quay lại cái vị trí đang bơm dầu.
Theo tài liệu điều tra, các đối tượng sử dụng tàu biển tải trọng lớn.
Di chuyển ra phao số 0, nhập xăng từ Singapore, Thái Lan, Indonesia, sau đó dùng các loại dung môi.
Hóa chất pha chế thành xăng loại A95 kém chất lượng và tìm cách hợp thức hóa đưa vào thị trường tiêu thụ.
Thời điểm phá án đã sát Tết Nguyên đán, nhưng các cán bộ chiến sĩ ban chuyên án đã gác lại niềm vui riêng.
Quyết tâm phá án thành công, đấu tranh đến tận cùng với tội phạm.
Thành công của chuyên án thì rất nhiều yếu tố. Tuy nhiên thì nó tổng kết lại ở ba cái nội dung cơ bản.
Thứ nhất là cái sự quyết tâm chỉ đạo quyết liệt sát sao của lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Và cái sự quyết tâm đấu tranh tội phạm đến cùng của tập thể toàn bộ cán bộ chiến sĩ tham gia ban chuyên án.
Vấn đề thứ hai là cái yếu tố chuẩn bị kỹ lưỡng của cái ban chuyên án.
Vấn đề thứ ba tạo nên cái thành công của chuyên án thì theo tôi cho rằng đó là cái công tác phối hợp chặt chẽ.
Giữa các cái lực lượng.
Hành vi của các đối tượng đã xâm hại nghiêm trọng đến thị trường xăng dầu trong nước.
Gây thiệt hại lớn cho nhà nước và người tiêu dùng, đặc biệt gây cháy nổ.
Gây nguy hiểm cho người sử dụng xăng giả, xăng kém chất lượng.
việc triệt phá thành công chuyên án chín trăm hai mươi g tiếp tục cho thấy những nỗ lực
sự quyết tâm của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm